Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng ngày hôm nay.
Cả miền Bắc vẫn duy trì trạng thái thời tiết nắng nóng trên diện rộng.
Nhưng sang ngày mai, miền Bắc sẽ có sự thay đổi đáng kể về thời tiết.
Nguyên nhân là do có một khối không khí biển đang lấn từ phía đông vào.
Và dưới tác động của khối không khí ẩm này thì từ đêm nay.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời sẽ chuyển mây nhiều.
Từ gần sáng và ngày mai, mưa sẽ xuất hiện ở khu vực ven biển phía đông.
Và đến trưa và chiều mai, cùng với đà lấn về phía đông của khối không khí biển.
Mưa sẽ mở rộng sâu hơn vào đất liền.
Trong đó vùng ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình hay Nam Định.
Hay khu vực phía đông của tỉnh Lạng Sơn và Bắc Giang.
Sẽ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Mưa xuất hiện khi miền Bắc vừa trải qua một đợt nắng nóng kỷ lục.
Có thể sẽ gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, rông sét mạnh, thậm chí là mưa đá.
Đới gió biển không đủ mạnh để lấn sâu sang phía Tây Bắc Bộ.
Nhưng nó cũng làm cho vùng thấp nóng yếu bớt.
Vì thế ngày mai ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời vẫn có nắng.
Nhưng nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ xuống khoảng từ 34 đến 36 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh phía đông, nhiệt độ cũng giảm xuống dưới 35 độ.
Sự xuất hiện của khối không khí mang hơi mát từ biển vào.
Cũng có tác động tích cực đến thời tiết các tỉnh miền Trung.
Và khiến mức nhiệt ngày mai ở các tỉnh Trung Bộ giảm xuống còn từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó những điểm như Tương Dương, Hương Khê, Tuyên Hóa hay Đông Hà.
Trong ngày mai nhiệt độ cũng sẽ giảm xuống dưới 40 độ.
Cộng với độ ẩm trong không khí tăng lên nên tình trạng nắng nóng sẽ bớt gay gắt hơn.
Không được hưởng lợi từ đới gió đông nam ẩm của khối khí biển.
Ngày mai Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục là một ngày ít mưa, nắng mạnh.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Phổ biến nhiều nơi ở ngưỡng từ 35 đến 36 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Ở cả miền Đông lẫn các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Với mức nhiệt cao từ 35 đến 37 độ.
Như vậy, đợt nắng nóng diện rộng ở các tỉnh Nam Bộ đã kéo dài liên tục.
Từ ngày chín tới giờ và dự báo sẽ còn duy trì ít nhất đến hết tháng 4.
Phải sang đầu tháng 5 khi có mưa rông chuyển mùa thì nắng nóng mới giảm dần.
Trên biển, trên hầu khắp các khu vực đều có chung tình trạng thời tiết tốt.
Ở cả hai khu vực huyện đảo Hoàng Sa và khu vực huyện đảo Trường Sa.
Gió thổi mức trung bình, cả hai huyện đảo đều không có mưa rông.
Nên tầm nhìn xa trên 10 km, biển lặng, sóng thấp dưới 2 m.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Cũng như khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.